Bộ Ngoại giao Hàn Quốc vừa đưa ra thông báo cho biết tàu chở dầu Success 9 đã được trả tự do sau khi bị cướp biển tấn công ở vùng biển ngoài khơi khu vực Tây Phi hồi đầu tuần này.
Tàu Success 9 đăng ký tại Singapore chở 20 thuyền viên thuộc nhiều quốc tịch khác nhau, trong đó có một công dân Hàn Quốc đã bị cướp biển tấn công ở vùng biển phía nam bờ biển Nga vào lúc 23 giờ ngày 10 tháng 4 theo giờ Hàn Quốc.
Các cơ quan chức năng đã liên lạc được với thủy thủ người Hàn Quốc vào lúc 19 giờ 30 phút ngày 15 tháng 4 và phát hiện ra toán cướp biển đã bỏ trốn sau khi đánh cắp hàng hóa và đồ đạc cá nhân của thủy thủ đoàn.
Bộ Ngoại giao Hàn Quốc khẳng định tất cả các thành viên thủy thủ đoàn vẫn an toàn.
Tình trạng cướp biển vẫn là một mối nguy lớn đối với các tàu thuyền qua lại Vịnh Guinea.
Theo các nhà chức trách, hầu hết những vụ tấn công này do các băng nhóm cướp biển Nigeria thực hiện.
Một ngày sau khi các vụ đụng độ dữ dội.
Nổ ra giữa quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF, nhóm bán quân sự đầy quyền lực ở quốc gia Bắc Phi.
Trong đó RSF tuyên bố đã kiểm soát hoàn toàn một số khu vực trọng yếu tại thủ đô Khartoum trong tuyên bố mới nhất.
Tư lệnh quân đội Sudan cho biết quân đội đã giành lại quyền kiểm soát các địa điểm này và đang đảm bảo an toàn cho phủ tổng thống, trụ sở quân đội và sân bay.
Giao tranh lớn trong ngày hôm qua tại Sudan đã khiến ít nhất 25 người thiệt mạng và 183 người khác bị thương.
Liên đoàn bác sĩ Sudan cho biết.
Những trường hợp thiệt mạng chủ yếu được xác nhận xung quanh khu vực sân bay Khartoum.
Trước diễn biến an ninh nghiêm trọng tại Sudan, Cộng hòa Sát đã quyết định đóng cửa biên giới với nước này.
Trong khi hãng hàng không EgyptAir của Ai Cập và Ả Rập Xê Út đã tuyên bố ngừng các chuyến bay đến và đi từ thủ đô Khartoum của Sudan cho đến khi có thông báo mới.
Chính phủ Mỹ, Nga, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE, Ai Cập đồng loạt lên tiếng kêu gọi các bên ở Sudan kiềm chế.
Hạ nhiệt căng thẳng và nỗ lực hướng tới chấm dứt khủng hoảng thông qua đối thoại.
Dự kiến trong ngày 17 tháng 4, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc sẽ tổ chức thảo luận về diễn biến khủng hoảng mới nhất ở Sudan.
Căng thẳng giữa quân đội Sudan và RSF đã leo thang suốt nhiều tháng nay, khiến các đảng phái chính trị ở quốc gia Bắc Phi chưa thể ký kết thỏa thuận được quốc tế ủng hộ.
Nhằm nối lại quá trình chuyển tiếp chính phủ trong nước.
Những căng thẳng hiện tại giữa quân đội và RSF bắt nguồn từ bất đồng giữa hai bên về cách thức sáp nhập RSF vào quân đội và đơn vị nào sẽ đảm trách công tác giám sát quá trình này.
Việc sáp nhập hai lực lượng là điều kiện quan trọng trong thỏa thuận chuyển tiếp chính phủ chưa được ký kết tại Sudan.
Còn tại Israel, hàng nghìn người đã đổ ra đường phố Tel Aviv vào tối muộn ngày 15 tháng 4 để phản đối kế hoạch cải cách tư pháp của chính phủ.
Bất chấp việc Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu hôm 27 tháng 3 đã thông báo dừng cho phép thúc đẩy kế hoạch cải cách tại Quốc hội.
Hàng chục nghìn người đã tham gia biểu tình tại Tel Aviv.
Bom khói và pháo hoa cũng đã được sử dụng.
Sau khi sự kiện chính kết thúc và đám đông giải tán, một số người biểu tình đã tìm cách xâm nhập cao tốc Ayalon.
Tuy nhiên, cảnh sát đã có mặt để ngăn chặn hành vi này.
Hoạt động biểu tình tương tự nhưng có quy mô nhỏ hơn cũng đã xảy ra thành phố cảng miền Bắc Haifa.
Và bên ngoài nhà riêng của Bộ trưởng Tư pháp Yariv Levin ở Modin.
Đáng chú ý, cuộc biểu tình mới diễn ra chỉ một ngày sau khi cơ quan xếp hạng tín nhiệm tín dụng Moody's thông báo.
Sẽ hạ xếp hạng của Israel từ tích cực xuống ổn định liên quan đến kế hoạch cải cách hệ thống tư pháp không được lòng dân của chính phủ Israel.
Liên Hợp Quốc dự báo Ấn Độ sẽ vượt Trung Quốc trở thành quốc gia đông dân nhất thế giới ngay trong năm 2023.
Mặc dù tốc độ tăng dân số của Ấn Độ đang chậm lại.
Hiện nay, số dân 1,4 tỷ người của Trung Quốc chỉ cao hơn chút ít so với 1,38 tỷ ở Ấn Độ.
Năm 2022, dân số Trung Quốc lần đầu tiên giảm sau hơn 60 năm.
Trong khi đó, tốc độ tăng dân số hàng năm của Ấn Độ mặc dù giảm so với 10 năm trước, nhưng hiện vẫn đạt trung bình 1,2% kể từ năm 2011.
Hơn nữa, với 27% dân số trong độ tuổi từ 15 đến 29, Ấn Độ là một trong những quốc gia trẻ nhất thế giới.
Trong khi Trung Quốc lại đang bước vào giai đoạn dân số.
Lão hóa. Thưa quý vị, tự chủ chiến lược là một khái niệm được Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nhiều lần kêu gọi châu Âu cần hướng đến.
Thời gian gần đây, nhà lãnh đạo Pháp thường xuyên nhấn mạnh chủ đề này trong các tuyên bố của mình.
Chuyến thăm 2 ngày tới Hà Lan vừa qua của ông Macron cũng gây chú ý.
Một phần vì bài diễn văn quan trọng của ông về nỗ lực tự chủ chiến lược của châu Âu tại thành phố La Hay.
Trong bài phát biểu tại La Hay, Hà Lan ngày 11 tháng 4.
Tổng thống Emmanuel Macron phác thảo tầm nhìn về tương lai châu Âu.
với sự tự chủ về kinh tế và công nghiệp dựa trên 5 trụ cột.
Khả năng cạnh tranh, chính sách công nghiệp, chủ nghĩa bảo hộ, cơ chế có qua có lại và thúc đẩy hợp tác.
Chúng ta cần tự chủ trong việc lựa chọn đối tác và định hình vận mệnh của châu lục.
Thay vì chỉ là những chứng nhân đơn thuần cho sự phát triển như vũ bão của thế giới.
Chúng ta sẽ làm được điều này với một tinh thần cởi mở và luôn sẵn sàng chào đón những cái bắt tay phù hợp.
Trước đó, trả lời phỏng vấn.
Tờ Le Echo sau chuyến thăm Trung Quốc, ông Macron kêu gọi châu Âu phải trở thành cực quyền lực thứ ba trên thế giới.
Xác lập vị thế cân bằng với Mỹ và Trung Quốc, thay vì bị cuốn vào các cuộc khủng hoảng bên ngoài.
Và tránh phải thích ứng với chính sách của Mỹ hay phản ứng của Trung Quốc.
Rõ ràng, ông Macron đang cố gắng xác lập con đường thứ ba của châu Âu.
Theo đó, Liên minh châu Âu EU cần phải hướng đến việc tự đưa ra quyết định.
Chứ không phải tuân theo các luật lệ do bên khác đưa ra.
Trong thời gian vừa qua thì là cái tự chủ về an ninh quốc phòng.
Thì là chúng ta thấy rằng là châu Âu bộc lộ rõ cái điểm yếu của mình là về mặt an ninh quốc phòng châu Âu.
Chưa chuẩn bị sẵn sàng cho sự bảo vệ chính châu Âu.
Bởi vì sau chiến tranh thế giới lần thứ hai.
Thì Mỹ đứng ra chìa cái ô an ninh hạt nhân để bảo vệ cho Liên minh châu Âu.
Cho nên là châu Âu có phần là ỷ lại vào vấn đề đó.
Cho nên là nhiều nước bây giờ mới giật mình.
Mới thấy rằng là hóa ra cái nền công nghệ quốc phòng của Liên minh châu Âu.
Đặc biệt là của Đức, của Pháp.
Các cái quốc gia đầu tàu của châu Âu ấy đã bị bỏ lỡ trong một thời gian rất dài.
Và bây giờ thiếu hụt vũ khí không đủ sức để bảo vệ chính bản thân Liên minh châu Âu.
Về vấn đề kinh tế, rất nhiều lĩnh vực, đặc biệt là sau cái sự kiện là Covid 19.
Cũng như là sau cuộc chiến tranh giữa Ukraine và Nga.
Và giữa áp lực của Mỹ đòi hỏi các nước Liên minh châu Âu.
Phải áp đặt các cái lệnh trừng phạt đối với nước Nga.
Cũng như là cai nghiện hoàn toàn đối với lại các cái khí đốt tự nhiên cũng như dầu mỏ của Nga.
Thì châu Âu mới bắt đầu mới thấy rằng là hóa ra châu Âu bị hụt hẫng rất nhiều về mặt kinh tế.
Cho nên bây giờ châu Âu cần phải tìm ra một con đường gọi là tự chủ về mặt kinh tế.
Rồi là vấn đề là ngoại giao địa chính trị.
Ở châu Á thì là nổi lên vấn đề là Đài Loan.
Thế thì đấy là một cái điển hình thôi.
Chứ còn vấn đề ở châu Phi, vấn đề ở Trung Đông, vấn đề ở châu Âu nữa.
Ví dụ như cuộc chiến tranh Ukraine với Nga này.
Là châu Âu cần phải rất thận trọng để tránh rơi vào một cái bẫy.
Cái bẫy chọn phe hiện nay châu Âu đang chọn phe trong cuộc chiến tranh Ukraine và Nga.
Cho nên là châu Âu đang phải dồn rất nhiều sức lực.
Rồi nhân tài vật lực và tất cả các thứ vào phục vụ cho cái cuộc chiến tranh đó.
Mặc dù là chưa trực tiếp nhưng dần dần sẽ, nếu không cẩn thận.
Sẽ bị lún sâu vào và sẽ xảy ra một cuộc chiến tranh thế giới lần thứ ba.
Thì lúc bấy giờ châu Âu sẽ là tan nát.
Một cái trụ cột nữa trong cái chính sách tự chủ chiến lược của ông Macron.
Tức là vấn đề là phải đoàn kết nội khối.
Các nước phải là phải bình đẳng với nhau, cùng phải tuân theo châu Âu hoặc hoạt động thành một cái khối thống nhất.
Để tạo ra một cái thế lực mạnh ở trên thế giới.
Rồi một cái vấn đề nữa là trong tất cả các lĩnh vực về kinh tế, chính trị, ngoại giao.
Thì Macron muốn thúc đẩy châu Âu trở thành một cực trong một thế giới đa cực mà có ba cực chính.
Cực thứ nhất là cực là liên minh giữa Nga và Trung Quốc vừa qua.
Và hiện nay.
Đang càng ngày càng hình thành một cách rõ nét.
Cực thứ hai là cực Hoa Kỳ và cực thứ ba phải là cực Liên minh châu Âu.
Tự chủ chiến lược là khái niệm không mới trong chính sách đối ngoại của Pháp nói chung.
Và của Tổng thống Macron nói riêng.
Ngay từ nhiệm kỳ đầu tiên, ông Macron đã xác định tự chủ chiến lược của châu Âu.
Là một trong những ưu tiên đối ngoại lớn nhất trong chính sách châu Âu của mình.
Nhìn rộng hơn trong quá khứ, tự chủ cũng là tư duy đối ngoại chủ đạo của nước Pháp.
Từ thời Tổng thống Charles de Gaulle, khi ngay trong thời cao điểm của chiến tranh lạnh.
Ông de Gaulle vẫn chủ trương xây dựng cho nước Pháp một sự tự chủ tương đối so với Mỹ.
Một số học giả nhận định, việc ông Macron làm nóng chủ đề này ở thời điểm hiện tại là có chủ đích.
Nhân cái dịp kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Nghị viện châu Âu.
Cái Nghị viện châu Âu nó được thành lập năm 1948 tại Hà Lan.
Vậy cho nên là nhân cái sự kiện đó thì ông đến phát biểu tại cái viện nghiên cứu.
Là viện nghiên cứu Nessus ở La Hay.
Hà Lan. Thế thì đấy là một cái lý do là ông có cái cớ để ông có cái điều kiện môi trường để ông phát biểu.
Thứ hai nữa là ngay sau chuyến thăm của ông Macron đến thăm Trung Quốc.
Thì ông nhận ra rõ ràng hơn lúc nào hết đối với chính bản thân ông.
Rằng là cái mâu thuẫn Mỹ Trung đang ngày càng căng thẳng.
Sự căng thẳng Mỹ Trung là không thể dung hòa trong tương lai.
Cho nên ông thấy rằng là châu Âu cần phải có một quan điểm độc lập về vấn đề đó.
Đứng giữ cái thái độ.
Gọi là trung lập trong các cái vấn đề mà chiến tranh giữa các cái khu vực.
Vấn đề thứ hai nữa là trong cái cuộc chiến tranh hiện nay giữa Ukraine và Nga thì nó bộc lộ rất rõ rồi.
Tức là các nước châu Âu là đi theo phần lớn là các chính sách của Mỹ.
Từ việc cấm vận nước Nga cũng là ý tưởng của Mỹ.
Châu Âu phải cung cấp vũ khí cho Ukraine để đánh lại Nga cũng là do áp lực của Mỹ.
Thực tế ông Macron nhận thấy trong thời gian vừa qua là Mỹ là bên được hưởng lợi.
Tất cả các biện pháp cấm vận Nga thì châu Âu là người bị thua thiệt.
Cho nên hơn lúc nào hết bây giờ là cần phải nói lên, cần phải xới lên.
Cần phải nhấn mạnh cái vấn đề tự chủ chiến lược của châu Âu để châu Âu có một cái vị trí như đã nói ở trên.
Tức là một cực trong ba cực phát triển của thế giới.
Các phát ngôn của Tổng thống Macron về vấn đề tự chủ chiến lược ngay lập tức đã gây ra nhiều ý kiến trái chiều tại châu Âu.
Bên cạnh những tiếng nói ủng hộ, các chính trị gia theo quan điểm thân Mỹ.
Đã chỉ trích các phát biểu của ông Macron.
Thậm chí còn xem việc thảo luận về tự chủ chiến lược của châu Âu là một điều phi thực tế.
Nhiều chuyên gia cho rằng tham vọng của Pháp rất lớn.
Nhưng việc hiện thực hóa được tham vọng này hay không lại là một câu chuyện khác.
Lý do chính là bởi hiện nội bộ châu Âu vẫn còn khá nhiều bất đồng.
Và cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine đang diễn ra vẫn gây ảnh hưởng lớn tới lục địa già.
Nêu quan điểm về tuyên bố của ông Macron, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel nhấn mạnh.
Lập trường của Tổng thống Pháp phản ánh quan điểm của nhiều nhà lãnh đạo châu Âu.
Theo ông Charles Michel, đã có sự dịch chuyển trong vấn đề tự chủ chiến lược.
So với tình hình cách đây vài năm, rằng khối luôn ủng hộ việc thắt chặt.
Và phát triển quan hệ với các bên, song không mù quáng chạy theo lập trường của bất kể bên nào.
Tuy nhiên, ngược lại với Chủ tịch Hội đồng châu Âu, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki cho biết.
Thay vì xây dựng tự chủ chiến lược với Mỹ, Ba Lan đề nghị xây dựng đối tác chiến lược với Mỹ.
Nhiều nước thành viên EU, đặc biệt là các nước vùng Baltic, Bắc Âu, Đông Âu.
Tỏ ra hoài nghi quan điểm của Tổng thống Macron.
Những nước này vốn coi quan hệ với Mỹ là bất khả xâm phạm, đặc biệt là do vai trò quan trọng của Washington về hỗ trợ Ukraine trong xung đột với Nga. Cái quan điểm của Macron hiện nay mặc dù gây được một sự chú ý nhưng để thực hiện nó đấy là một vấn đề khó khăn. Thách thức thứ nhất là nằm tại nước Pháp.

Qua đó trở thành thế lực cân bằng với Mỹ và Trung Quốc trong bối cảnh thế giới phức tạp. Tuy nhiên, kế hoạch của ông Macron sẽ gặp nhiều rào cản và thách thức, và chắc chắn tự chủ chiến lược.
Là một chặng đường dài đối với các quốc gia thành viên Liên minh châu Âu EU. Mục Thế giới đa chiều vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.